Năm 2020, tỉnh Thanh Hóa được giao chỉ tiêu tuyển gọi 3.550 công dân lên đường nhập ngũ.
Và để bảo đảm đúng đủ chỉ tiêu chất lượng, những ngày này các địa phương của tỉnh Thanh Hóa đang nỗ lực chuẩn bị với quyết tâm hoàn thành 100% chỉ tiêu giao quân.
Anh Lê Xuân Linh, xóm Tân Lai, xã Tân Khang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi học xong trường cao đẳng nghề sửa chữa ô tô với thu nhập hơn 5 triệu đồng một tháng.
Nhưng khi có giấy báo khám tuyển nghĩa vụ quân sự, Linh vẫn hăng hái tham gia và đã trúng tuyển nghĩa vụ quân sự đợt này.
Khi nghe tin trúng tuyển nghĩa vụ quân sự thì em cảm thấy bản thân mình thật vui mừng và sung sướng khi đã được trúng tuyển vào nghĩa vụ quân sự.
2012, em rất vui mừng vì đã được đóng góp một phần sức lực để bảo vệ và xây dựng đất nước.
Là địa phương có chỉ tiêu giao quân lớn, trong khi công tác tuyển.
Quân của tỉnh Thanh Hóa gặp không ít khó khăn như địa bàn rộng, giao thông đi lại khó khăn, nhất là vùng sâu, vùng xa.
Để hoàn thành chỉ tiêu giao quân, các địa phương trong tỉnh đã có nhiều cách làm hiệu quả trong quản lý nguồn, khám tuyển và quản lý thanh niên sẵn sàng nhập ngũ.
Và một trong những mà cái giải pháp hiệu quả đấy là cái cụ thể hóa cái luật cái nghĩa vụ quân sự bằng cái việc là xây dựng các cái quy ước, hương ước của thôn bản.
Sau khi mà cụ thể hóa được cái quy ước hương ước này.
Thì vào các cái dịp mà tuyển quân ấy, thì với những công dân mà có dịp đi làm ăn xa thì vẫn triệu tập 100% đông đủ có mặt tại địa phương để khám sơ tuyển và đảm bảo về cái chất lượng.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo các huyện, thị, thành phố trong tỉnh tổ chức quán triệt luật nghĩa vụ quân sự cho cán bộ, chiến sĩ, nhân dân trong toàn tỉnh.
Nhờ có chủ trương biện pháp đúng, công tác tuyển gọi thanh niên nhập ngũ đợt tuyển quân năm nay, tỉnh Thanh Hóa đã có gần 6.700 thanh niên trúng tuyển.
Hiện tỉnh Thanh Hóa đang thực hiện các hoạt động thăm hỏi, giao lưu, tặng quà, tạo động lực giúp các thanh niên hăng hái lên đường nhập ngũ và hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.